Trước tình hình diễn biến phức tạp liên quan đến tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, vào sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã tổ chức hội thảo bàn về giải pháp phòng ngừa, đấu tranh đối với các đường dây, nhóm đối tượng mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên tuyến biên giới, không gian mạng, dịch vụ bưu chính, phương tiện giao thông.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, toàn quốc đã bắt giữ 1.466 vụ, 2.658 đối tượng liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mặc dù triển khai kế hoạch 105 của Bộ Công an, kết quả đấu tranh tội phạm đã giảm đi rõ rệt.
Tuy nhiên, tình hình đối tượng sử dụng súng quân dụng, súng tự chế, công cụ hỗ trợ, vũ khí thô sơ để gây án, giết người, cướp tài sản, đòi nợ, giải quyết mâu thuẫn cá nhân với tính chất manh động, liều lĩnh vẫn diễn biến phức tạp, gây hoang mang dư luận.
Bên cạnh đó, hoạt động mua bán, vận chuyển, tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và linh kiện lắp ráp vũ khí, công cụ hỗ trợ trên tuyến biên giới, không gian mạng, dịch vụ bưu chính, phương tiện giao thông còn phức tạp.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp trong thời gian tới.
Cụ thể, các lực lượng chức năng sẽ phối hợp kiểm soát chặt các tuyến biên giới, nhất là cửa khẩu, cảng biển, đường mòn, lối mở để kịp thời phát hiện, đấu tranh xử lý các đối tượng, đường dây, nhóm tội phạm mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, phối hợp Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát đưa ra xét xử điểm các vụ án về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trước Tết Nguyên đán năm 2023 để răn đe, phòng ngừa chung.
Qua dữ liệu rà soát của Bộ Công an, tỉnh Bạc Liêu hiện còn hơn 230.000 người công dân trong độ tuổi nhưng chưa được cấp căn cước công dân. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân trên phạm vi toàn quốc, Công an tỉnh Bạc Liêu đã chủ động mở cao điểm cấp căn cước công dân đợt 2 bắt đầu từ ngày 15 tháng 7 và hoàn thành trước ngày 31 tháng 8 tới đây, với chỉ tiêu là thu nhận 4.514 hồ sơ mỗi ngày.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
ANTV về tinh thần làm việc của cán bộ chiến sĩ Công an Bạc Liêu trong 15 ngày thực hiện cao điểm. Các địa bàn ở vùng sâu, vùng xa, khu vực tuyến biển, đường xá đi lại khó khăn, công an các địa phương đã thành lập các tổ cấp căn cước công dân lưu động đến từng địa bàn.
Mặc dù mỗi ngày phải thường xuyên tăng ca, làm ngoài giờ để kịp tiến độ thu nhận hồ sơ, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ đều ý thức được tầm quan trọng của cao điểm cấp căn cước công dân lần này nên quyết tâm làm hết việc.
Chứ không hết giờ. Khi nào chưa hết người dân thì chưa nghỉ, qua đó được đông đảo bà con nhân dân đồng thuận và hết lời khen ngợi. Làm căn cước công dân thì nói.

Tiện ích của việc cấp căn cước công dân, thời gian, địa điểm cấp căn cước công dân lưu động, sắp xếp bố trí cho bà con nhân dân bắt số thứ tự tương ứng với từng khung giờ cụ thể, làm tốt các công tác tuyên truyền, hướng dẫn bà con khi làm căn cước công dân thì phải chuẩn bị các giấy tờ cần thiết như bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, giấy phép lái xe, giấy đăng ký phương tiện để tích hợp làm định danh điện tử.
Với cách làm như vậy, khi cán bộ tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân sẽ thuận tiện hơn, tránh mất nhiều thời gian hướng dẫn thủ tục, không để người dân chờ đợi quá lâu, không để xảy ra trường hợp máy chờ người hoặc.
Cuộc chiến với đường vân của Công an Bạc Liêu sẽ tiếp tục được thực hiện với quyết tâm chính trị cao nhất của toàn lực lượng, góp phần hoàn thành xuất sắc chỉ tiêu được giao.
Thưa quý vị, với chủ đề Đi để biết, học để sống, mùa hè này gần 200 em thiếu nhi từ 7 đến 14 tuổi đã có những trải nghiệm thật thú vị tại trại hè học kỳ công an.
8 ngày trải nghiệm trong một môi trường kỷ luật, được khoác lên mình màu áo xanh công an chính là hành trình rèn luyện kỹ năng sống, kỹ năng xã hội cho các em.
Chương trình góp phần thiết thực xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt hướng tới việc đào tạo, giáo dục truyền thống, ý thức xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cho các thế hệ thanh thiếu niên, nhi đồng.
Sôi nổi, hào hứng và không kém phần bổ ích.
Những tiết học về an toàn khi tham gia giao thông, phòng chống cháy nổ, phòng chống xâm hại và bắt cóc trẻ em, phòng chống đuối nước, phòng chống ma túy học đường, đan xen với nhiều hoạt động vui chơi, rèn luyện, giúp các em tự tin thể hiện bản thân như nhảy dân vũ, bóng đá, bơi lội, võ thuật, đã mang đến cho các bạn nhỏ thật nhiều trải nghiệm thú vị.
Con được học rất là nhiều nội dung và con thấy rất là.
Con thấy hoạt động tập võ là rất là hay, bởi vì nó giúp con rèn luyện cơ thể và giúp biết nhiều hơn về các môn võ của công an nhân dân.
Ở đây thì con đã quen được rất nhiều bạn mới và con thú vị nhất với chương trình là bảo.
Mỗi tiết học kỹ năng trở nên hấp dẫn.
Bản thân các thầy cô, những giảng viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân cũng đã phải tìm ra những cách dạy sáng tạo, trực quan và gần gũi với lứa tuổi của các em.
Chúng ta đều biết rằng là dạy cho trẻ em, đối tượng thiếu nhi thì nó vừa dễ và vừa khó.
Vừa dễ là bởi vì các em rất là trong sáng và các em rất là hứng thú với việc học tập, tiếp thu kiến thức.
Nhưng cũng khó ở đây là lứa tuổi mà các em rất là hiếu động và các em rất là dễ bị phân tán tập trung.
Chúng tôi sẽ thiết kế các cái bài học làm sao tổ chức các cái hoạt động để các em cảm thấy hứng thú, khơi gợi cái sự hứng thú và yêu thích của các em.
Bằng các cái trò chơi hay là các cái hoạt động tập thể, làm việc nhóm, teamwork.
Và chúng tôi tổ chức và kiến thiết các cái sa hình để làm sao các em được cảm giác là các em đang thực sự được trải nghiệm các hoạt động tham gia giao thông.
Cái quan trọng nhất sau cái lớp học này là chúng tôi.
Muốn truyền tải đến các em là biện pháp tự bảo vệ mình, kiến thức để làm sao luôn luôn tham gia giao thông an toàn, phòng tránh tai nạn. Đến với học kỳ công an.
Gần 200 bạn nhỏ cũng được phân thành các trung đội, tiểu đội và làm quen với cuộc sống quân ngũ như những chiến sĩ thực thụ.
Con là đang là tiểu đội trưởng của tiểu đội 10.
Khi mà làm đội trưởng thì có trách nhiệm cao.
Trước đây là con các chú, các cô, các chú công an thì thường nghiêm khắc và mạnh mẽ.
Nhưng mà khi vào đây thì con phát hiện thêm điều nữa là các chú không những nghiêm khắc, mạnh mẽ, kỷ luật, kỷ cương.
Con rất là vui vẻ và vui tính, hoạt bát và hòa đồng.
Năm 2016, Học viện Cảnh sát Nhân dân là đơn vị khối trường công an đầu tiên tổ chức trại hè trải nghiệm học kỳ công an.
Đến nay đã có 8 khóa học được tổ chức.
Thành công với gần 1.000 lượt học viên tham gia.
Chương trình góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của những người chiến sĩ công an trong lòng các em thiếu nhi, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Và đã trở thành mô hình sáng tạo được nhiều đơn vị trong ngành học tập.